Những việc không tên và không được hưởng lương là do phụ nữ đảm nhận.
Đây là kết quả vừa được công bố tại hội thảo công việc chăm sóc không lương.
Do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với tổ chức ActionAid Việt Nam.
Công bố báo cáo nhân hưởng ứng Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phụ nữ Việt Nam trung bình dành hơn 4,5 giờ đồng hồ mỗi ngày cho những công việc chăm sóc không lương.
Nhiều hơn nam giới từ 2 đến 2,5 giờ đồng hồ.
Dù công việc tốn khá nhiều thời gian cho mỗi gia đình và đóng góp không nhỏ vào nền kinh tế của đất nước.
Nhưng công việc chăm sóc không lương có nơi vẫn chưa thực sự nhận được sự trân trọng của các thành viên trong gia đình, đặc biệt là nam giới. Hàng ngày thì phụ nữ phải làm 274 phút, tương đương với 4,5 giờ mỗi ngày và là 32 tiếng trong một tuần và 207 ngày trong một năm phụ nữ phải làm công việc chăm sóc không lương. Nếu như công việc chăm sóc không lương này mà được ghi nhận.
Vào GDP thì con số này lên rất là lớn, là 996.000 tỷ đồng. Và.
Nếu như chúng ta cứ quy ra là một ngôi trường xây là 100 triệu đồng.
Một cái lớp học xây là 100 triệu đồng.
Thì cái số phòng học đã xây được là 9 triệu 996 cái lớp học.
Thực tế ngay từ khi còn nhỏ.
Thời gian mà trẻ em gái phải bỏ ra để làm các công việc nội trợ, công việc chăm sóc nhiều gấp 3 lần trẻ em trai.
Vì công việc gia đình, 20% phụ nữ cho biết họ không thể tiếp tục học tập.
Phụ nữ không tham gia thị trường lao động, thu nhập của họ vì thế cũng ít hơn nam giới 20.
Tiên là chúng ta trước hết phải thay đổi cái nhận thức.
Bởi vì chúng tôi cũng đúng như là cái mục tiêu của cái nghiên cứu ngày hôm nay.
San sẻ là yêu thương.
Chúng ta cũng không nên quá nặng nề rằng đây là trách nhiệm của phụ nữ hay của nam giới.
Hoặc là hay là phụ nữ, người phụ nữ lại muốn chối bỏ cái trách nhiệm của mình với gia đình.
Mà cái này làm sao để huy động được cái sự tham gia của các thành viên gia đình.
Và cùng chung tay gánh vác công việc chung của gia đình.
Hiện Việt Nam đang tích cực cải thiện dịch vụ chăm sóc trẻ em.
Ở lứa tuổi mẫu giáo.
Cũng như giúp gia tăng sự tham gia của phụ nữ và lực lượng lao động ở nhiều lĩnh vực.